Bão Kompasu đã khiến một người chết và ít nhất 20 người bị thương khi quét qua Hồng Kông, đồng thời khiến nhiều trường học, doanh nghiệp đóng cửa.
Một người đàn ông 31 tuổi đã thiệt mạng sau khi xe máy mất lái do gió bão và đâm vào cột đèn ở Shek O, phía nam Hồng Kông.
Người này được đưa đến bệnh viện cấp cứu nhưng không qua khỏi. Ít nhất 20 người khác đã bị thương ở Hồng Kông do bão Kompasu.
Bão Kompasu khiến Hồng Kông phải duy trì ở mức báo động cấp 8, mức được kích hoạt khi tốc độ gió khoảng 63 đến 117 km/h trong 23 giờ từ ngày 12 tháng 10 đến ngày 13 tháng 10.
Thời gian lâu nhất trong hơn 40 năm qua kể từ cơn bão Agnes vào tháng 7 năm 1978.
Nhiều trường học, doanh nghiệp phải đóng cửa trong khi phiên giao dịch của thị trường chứng khoán cũng ngừng hoạt động.
Hội đồng lập pháp của thành phố phải hoãn cuộc họp hàng tuần đến ngày 20 tháng 10.
Trước đó, bão Kompasu đã gây mưa lớn dẫn đến ngập lụt, lở đất tại nhiều khu vực ở Philippines và khiến ít nhất 9 người chết, 11 người mất tích.
Bão Kompasu quét qua đảo chính Luzon của Philippines, gây những trận mưa như trút nước tại hòn đảo của quốc gia này.
Hiện bão Kompasu đang gây những ảnh hưởng đến khu vực Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ và Trung Bộ của Việt Nam.
Cụ thể, hoàn lưu bão số 8 sẽ gây ra một lượng mưa to đến rất to cho các khu vực này.
Dự báo đến ngày 15 tháng 10, ở khu vực Bắc Bộ và Quảng Trị có mưa to, có nơi rất to với lượng mưa phổ biến từ 100 đến 150 mm một đợt, có nơi trên 200 mm một đợt.
Cùng đêm 15 tháng 10, khu vực Thanh Hóa đến Quảng Bình có mưa rất to với lượng mưa phổ biến từ 200 đến 300 mm một đợt, có nơi trên 350 mm một đợt.
Đề phòng nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng, thấp, ven sông.
Từ ngày 16 tháng 10, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với dải hội tụ nhiệt đới nên khu vực Trung Bộ tiếp tục có khả năng xảy ra mưa to đến rất to.